Tại Hà Nội, các bộ trưởng kinh tế thuộc Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Đã tổ chức họp trực tuyến nhằm triển khai những chỉ đạo mà các nhà lãnh đạo ASEAN.
Đã đưa ra tại hội nghị cấp cao ASEAN, đặc biệt về ứng phó với dịch COVID-19 trước đó.
Bộ trưởng Kinh tế của 10 nước thành viên ASEAN và Tổng thư ký ASEAN đã tham dự hội nghị.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã chủ trì hội nghị này.
Với tư cách là chủ tịch của năm ASEAN 2020. Hội nghị đã đạt được một số kết quả quan trọng với việc thông qua kế hoạch hành động Hà Nội nhằm tăng cường hợp tác kinh tế ASEAN và kết nối chuỗi cung ứng trong bối cảnh đại dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp và khó lường.
chủ tịch của năm asean hai nghìn hai mươi
Kế hoạch đã đề ra các biện pháp cụ thể để các nước ASEAN cùng chung tay thực hiện.
Nhằm vượt qua giai đoạn dịch bệnh khó khăn này.